Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno đã kêu gọi Triều Tiên hành động để sớm tổ chức một hội nghị thượng đỉnh giải quyết vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc trước đây.
Ông cũng cho biết Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio sẵn sàng đàm phán với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vô điều kiện.
Ông Matsuno nhấn mạnh, Thủ tướng Kishida bày tỏ mong muốn khởi động đàm phán giữa hai quốc gia để mở đường cho hội nghị thượng đỉnh.
Và Nhật Bản sẽ tiếp tục truyền đạt quyết tâm của Thủ tướng Kishida Fumio tới ông Kim Jong-un cho đến khi Triều Tiên hành động.
Chánh văn phòng nội các Matsuno hối thúc Triều Tiên sớm hành động bởi gia đình của các nạn nhân đang già đi.
Trong danh sách chính thức, Nhật Bản công bố 17 công dân nước này bị Triều Tiên bắt cóc trong những thập niên 70 và 80 của thế kỷ trước.
Trong đó 5 người đã được hồi hương năm 2002. Nhật Bản tiếp tục yêu cầu phía Triều Tiên cho 12 người còn lại về nước.
Tuy nhiên, Bình Nhưỡng khẳng định trong số này, 8 người đã qua đời và 4 người còn lại chưa từng.
Đến Triều Tiên.